Thông tin với báo chí về nguồn gốc lượng lớn thuốc nổ được đặt tại cây ATM trong khu trung cư tại thành phố Uông Bí.
Trung tá Phạm Thanh Toàn, trưởng ban công binh, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Ninh cho biết, 10 thỏi thuốc nổ được lực lượng công binh gỡ ra khỏi máy ATM.
Là loại nhũ tương lò đá thường dùng trong lĩnh vực công nghiệp khai thác mỏ hầm lò.
Trước đó vào khoảng 8 giờ 45 phút sáng ngày hôm qua, tổ công tác của phòng giao dịch một ngân hàng có chi nhánh ở thành phố Uông Bí.
Gồm 5 nhân viên đến mở két nạp tiền vào hai cây ATM đặt tại nhà CT1 trung cư của công ty Than Nam Mẫu, phường Yên Thanh, thành phố Uông Bí.
Đã phát hiện ở bên trong có một số thỏi hình trụ dài khoảng 20 cm nghi là thuốc nổ nên đã báo bảo vệ trung cư và cơ quan công an.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các lực lượng chức năng đã có mặt tháo gỡ, vô hiệu hóa và thu giữ 10 thỏi nghi là thuốc nổ, tổng trọng lượng khoảng 2 kg đặt tại hai cây ATM nói trên.
Hiện công an tỉnh Quảng Ninh đang tiến hành các biện pháp.
Xác minh, điều tra làm rõ vụ việc.